Thời tiết tại các tỉnh miền Bắc trong 24 giờ tới duy trì trạng thái trời rét.
Riêng vùng núi có nơi rét đậm, rét hại.
Nhiệt độ ban đêm phổ biến giao động từ 13 đến 15 độ, vùng núi từ 9 đến 12 độ, vùng núi cao có nơi thấp hơn.
Đêm và sáng phổ biến trời nhiều mây, trưa chiều giảm mây có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động chủ yếu trong khoảng 19 hai mươi hai độ, có nơi cao hơn ở Tây Bắc Bộ.
Lui xuống Trung Bộ, thời tiết tại khu vực Bắc Trung Bộ và các tỉnh Nam Trung Bộ phổ biến ít mưa.
Riêng khu vực Trung Trung Bộ khả năng có mưa rào và rông rải rác cũng có thể xuất hiện.
Tuy nhiên, mưa chủ yếu là do chịu tác động đơn thuần của gió đông bắc tầng thấp kết hợp với địa hình.
Nên lượng mưa được dự báo là không quá lớn, phổ biến ở mức từ 5 đến 15 mm.
Về nhiệt độ tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Duy trì ở ngưỡng trời rét khi nhiệt độ phổ biến ở dưới 23 độ.
Còn các tỉnh phía Nam, thời tiết khá mát mẻ khi nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức 28 hai 29 độ vào trưa chiều.
Các tỉnh phía Nam nước ta thời tiết phổ biến ít mưa, ngày nắng, đêm tạnh giáo.
Tại vùng cao Tây Nguyên về đêm và sáng trời rét với nhiệt độ thấp nhất trong khoảng 15 mười tám độ.
Và nhiệt độ cao nhất là từ 25 đến 28 độ.
Khu vực Nam Bộ về đêm và sáng sớm trời xe lạnh, nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ.
Ban ngày nhiệt độ tăng nhanh lên ở mức 29 ba mươi hai độ.
Dự báo trạng thái tạnh giáo sẽ còn kéo dài tại các tỉnh thành phương Nam.
Thuận lợi cho hoạt động thường nhật của mọi người.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Còn gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới ngưỡng 29 độ.
Đến với thời tiết của thủ đô Hà Nội, đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác.
Ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.